Tội phạm ma túy ở nhiều địa bàn vẫn có những diễn biến phức tạp, chúng vẫn đẩy mạnh hoạt động với nhiều chiêu trò hết sức tinh vi manh động, không chỉ.
Dừng lại ở đó, các đối tượng tội phạm ma túy còn thể hiện sự liều lĩnh khi luôn trang bị vũ khí nóng để đối phó khi bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Ngày 16 tháng 4 năm 2023, Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an phá chuyên án lớn, bắt giữ hai đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy là Trần Bá Du, 44 tuổi, ở thị xã Quế Võ và Đỗ Duy Lợi, 44 tuổi, ở thành phố Bắc Ninh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 14 bánh heroin, 30.000 viên ma túy tổng hợp, gần 2.900 gam ma túy tổng hợp.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Du, cơ quan công an thu giữ 600 viên ma túy tổng hợp.
Tại nơi ở của Lợi, thu giữ hơn 146 gam ma túy tổng hợp, 240 viên MDMA, hai khẩu súng, 3 viên đạn cùng các tang vật liên quan.
Trần Bá Du và Đỗ Duy Lợi nằm trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến từ các tỉnh Sơn La, Điện Biên về giao cho các đối tượng ở Bắc Ninh và các tỉnh lân cận tiêu thụ.
Để tránh sự phát hiện và chống trả khi bị lực lượng công an phát hiện, chúng thường xuyên mang theo súng và giao dịch vào ban đêm.
Trước đó, tại phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh, Công an tỉnh phá chuyên án bắt quả tang Nguyễn Văn Quyến, 45 tuổi, ở thành phố Bắc Ninh.
Về hành vi mua bán trái phép một bánh heroin có khối lượng 300 g và hơn 95 g ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quyến, cơ quan công an thu giữ hơn 122 gam ma túy tổng hợp.
Nguyễn Văn Quyến là đối tượng có quan hệ xã hội phức tạp, thủ đoạn hoạt động phạm tội về ma túy rất tinh vi.
Và thường vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến từ các tỉnh Tây Bắc về giao cho các đối tượng bán lẻ tại Bắc Ninh và Bắc Giang tiêu thụ.
Các đối tượng thường bao giờ cũng có sẵn sàng chống trả và thường đi theo kèm bao giờ cái vũ khí nóng.
Hồ, 28 tuổi và Nguyễn Tấn Dũng, 32 tuổi, thường gọi là Chuột, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai. Lê Thị Kim Dung, 21 tuổi, trú tại tỉnh An Giang. Khám xét người, phương tiện, nhà các đối tượng trên đang lưu trú tại huyện Long Thành và thành phố Biên Hòa.
Ban chuyên án phát hiện thu giữ hơn 18.000 viên thuốc lắc, 21 gói ma túy đá, 6 khẩu súng, hơn 60 viên đạn cùng dụng cụ chế tạo súng và nhiều tang vật khác có liên quan.
Cơ bản là đã dựng lên được toàn bộ cái đường dây hoạt động phạm tội của cái nhóm đối tượng này.
Trong đó có hai nguồn ma túy, một là cái nguồn ma túy hàng đá là do đối tượng này sẽ câu móc với một số đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hai là cái nguồn ma túy thuốc lắc thì cấu kết với một số đối tượng mang từ phía Bắc của miền Trung.
Mang vào trong này để coi như là phân phối bán lại cho các đối tượng bán lẻ ở trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Trong đó có huyện Trảng Bom, huyện Long Thành và Biên Hòa để các đối tượng này bán lại cho các đối tượng mà ở các địa điểm tụ điểm ăn chơi.
Chẳng hạn như quán bar, các nhà nghỉ, rồi các.
Điểm kinh doanh karaoke. Đối tượng Trần Duy Thắng cầm đầu đường dây này, nguồn ma túy đá Thắng mua của một số đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Còn thuốc lắc mua của Ngô Mạnh Hoàng về sử dụng cho bản thân và bán lại cho các đối tượng chân rết kiếm lời lấy tiền ăn chơi.
Thời điểm bị bắt, Thắng đang vận chuyển 1.000 viên thuốc lắc trên xe ô tô cùng một khẩu súng và 5 viên đạn.
Thì em có điện cho anh Hoàng, em hỏi mua 1.000 viên thuốc lắc.
Trước đó thì có một người tên Hương ở cổng, ở trong xe có một điện thoại cho em, nhờ em mua giùm ngàn một viên thuốc lắc.
Em mới điện lên cho anh Hoàng, thì hỏi anh Hoàng có không thì anh Hoàng nói có, thì em chạy lên trên công ty FI thì lên đó thì gặp anh Hoàng, anh Hoàng.
Anh Hoàng giao cho em, giao cho tôi muốn đi lên trên kia giao cho chị Hương.
Chưa trên đường là đó thì bị công an bắt lại rồi.
Khám xét nơi Thắng ở, ban chuyên án còn thu thêm 5 khẩu súng, gần 70 viên đạn và vỏ đạn, hai ổ xoay tiếp đạn.
Khám xét nơi ở của Ngô Mạnh Hoàng, lực lượng phá án phát hiện đối tượng này cất giấu khoảng 17.000 viên thuốc lắc trong một thùng xốp để sau nhà, một máy ép nhiệt cùng một số tang vật khác có liên quan.
Bước đầu, Hoàng thừa nhận đã mua ma túy với số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam tiêu thụ.
Em có gọi sang bên Đức đặt mua số lượng ma túy là 8 kg.
Thì là 3 ngày sau thì là có shipper của giao hàng tiết kiệm gọi cho em là nhận hàng ở địa chỉ em cho vào số điện thoại em.
Cái tính chất của cái vụ án này là đặc biệt nghiêm trọng, các đối tượng tuổi còn trẻ và manh động, sử dụng các loại vũ khí quân dụng sẵn sàng để chống trả lại lực lượng truy bắt và sử dụng các loại vũ khí này.
Trước những diễn biến phức tạp của loại hình tội phạm này, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an xác định tập trung đấu tranh trấn áp mạnh với tội phạm, tệ nạn ma túy theo mục tiêu giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại, chủ động triển khai các biện pháp ngăn chặn từ sớm từ xa.
Bên cạnh đổi mới nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Các lực lượng sẽ tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương tiếp tục đấu tranh các chuyên án đã xác lập và mở rộng các chuyên án đã khám phá để triệt phá triệt để các đường dây tội phạm ma túy.